Năm 2017, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết 08 về phát triển du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Theo đó, du lịch nước ta được kỳ vọng đến năm 2020 sẽ thu hút được 17 đến 20 triệu khách quốc tế.
82 triệu lượt khách nội địa, chỉ tiêu tổng thu du lịch là 35 tỷ đô la Mỹ, tạo 4 triệu việc làm cho người lao động.
Và cơ bản đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn để tạo động lực phát triển các ngành và lĩnh vực khác.
Thế nhưng theo thống kê 4 tháng đầu năm 2019, lượng khách du lịch chỉ tăng 7,6%, mức thấp nhất trong những năm vừa qua.
Từ thực tế nêu trên, nhiều ý kiến cho rằng một trong những nguyên nhân có thể khiến Việt Nam có nhiều tiềm năng.
Tuy nhiên, lượng khách chưa đạt được kỳ vọng là bởi chính sách visa còn khá chặt chẽ.
Hãy cùng tìm hiểu vấn đề này qua sự trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Xin mời chị Thúy Quỳnh.
Xin cảm ơn trường quay S2.
Vâng, thưa quý vị và.
ngay bên cạnh trường quay s hai
Bên cạnh tôi đây lúc này là vị khách mời của chương trình Thời sự 22 giờ.
Bà Nguyễn Thị Hương Lan, Phó Cục trưởng Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân.
Xin cảm ơn biên tập viên Thúy Quỳnh.
Ngay bây giờ trước khi bước vào cuộc trò chuyện thì xin mời bà cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Việt Nam hiện đơn phương miễn thị thực cho công dân 13 quốc gia.
Áp dụng cấp visa điện tử cho 80 nước.
Đại diện các công ty du lịch cho rằng visa hiện vẫn là một trong những các nút thắt của du lịch Việt Nam.
Điều này ảnh hưởng đến sức cạnh tranh của du lịch Việt Nam.
Nhất là so với các nước trong khu vực, đặc biệt là Thái Lan.
Các nước láng giềng như Thái Lan chẳng hạn thì đón hơn 30 triệu khách một năm.
Và người ta đã miễn cho khoảng 56 nước công dân của các nước đến du lịch Thái Lan.
Rồi là Malaysia và Indonesia cũng miễn thị thực cho khách du lịch đến trên 100 nước.
Do vậy đây là những cái một trong những chính sách để có thể là giúp cho cái sự thuận tiện.
Khi khách đến một cái điểm đến du lịch nào đó và các nước đang tận dụng rất tốt cái vấn đề này.
Đối với ngành du lịch nói chung thì rõ ràng như vừa đã phân tích là khách lẻ đi rất đông.
Do vậy là nếu mà người ta mà rất là dễ dàng để có thể làm thủ tục visa.
Cũng như là xuất nhập cảnh Việt Nam thì rõ ràng là cái lượng khách mà có thể.
Tiếp cận trực tiếp với các dịch vụ của ngành du lịch Việt Nam tại các điểm đến.
Thì sẽ rất dễ dàng và thuận lợi hơn.
Và đồng thời là đối với các doanh nghiệp mà đón khách đoàn thì rõ ràng cũng rất là thuận lợi.
Khi mà tổ chức các đoàn và đặc biệt các đoàn khách đông chẳng hạn.
Thưa bà, như trong đoạn ghi nhận vừa rồi thì theo ý kiến của các doanh nghiệp du lịch.
Cho rằng là chính sách visa của chúng ta chưa đủ thông thoáng.
Vậy từ quan điểm của cơ quan quản lý nhà nước.
Thì bà đánh giá thế nào về vấn đề này?
Thời gian qua thì chúng tôi thấy là có nhiều ý kiến.
Có một số ý kiến từ các hiệp hội cũng như là các cơ quan khác nhau.
Nói về đề nghị mở rộng cái đối tượng các nước được miễn thị thực đơn phương.
Tuy nhiên là các cái nghiên cứu đánh giá chỉ ra rằng miễn thị thực đơn phương.
Không phải là cái yếu tố tiên quyết, không phải là cái yếu tố quyết định đến cái tăng trưởng du lịch Việt Nam.
Và theo báo cáo về năng lực cạnh tranh.
Về du lịch năm 2017 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới web.
Thì cái yêu cầu thị thực visa requirement chỉ là một trong 90 tiêu chí.
Để đánh giá về cái mức độ cạnh tranh về du lịch của một nước.
Và chỉ là một trong các cái tiêu chí để đánh giá cái độ mở quốc tế.
Tiêu chí về thị thực thì không phải là cái yếu tố quyết định đến sự tăng trưởng du lịch.
Ngoài ra, theo cái báo cáo số liệu thống kê của Tổng cục Du lịch.
Thì một số tỷ lệ tăng trưởng của khách du lịch.
Từ một số nước không được miễn thị thực đơn phương.
Ví dụ như Canada, Hoa Kỳ.
Thì lại cũng thậm chí lại còn cao hơn một số cái nước mà chúng ta đã áp dụng miễn thị thực đơn phương.
Theo bà thì từ góc độ đối ngoại.
Việc áp dụng nguyên tắc có đi có lại và đảm bảo quyền lợi cho công dân Việt Nam.
Được áp dụng như thế nào?
Nguyên tắc có đi có lại là nguyên tắc cơ bản trong quan hệ đối ngoại.
Thời gian qua thì ta đã áp dụng nhiều cái biện pháp.
Tạo thuận lợi điều kiện cho công dân người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Tuy nhiên là ở cái.
Chiều ngược lại thì với cái số lượng là hơn 10 triệu công dân ta.
Đi xuất cảnh ra nước ngoài hàng năm.
Thì công dân ta vẫn phải xin thị thực các nước rất là khó khăn.
Ví dụ như là yêu cầu phải nộp thêm nhiều cái loại giấy tờ bên cạnh cái đơn xin thị thực.
Rồi là chứng minh tài chính.
Rồi yêu cầu phỏng vấn, lấy dấu vân tay, lấy sinh trắc học.
Và cái thời gian duyệt cấp thị thực thì rất là dài.
Có những nước thì yêu cầu từ 2 tuần đến.
Một tháng và với cái tỷ lệ từ chối thị thực rất là cao.
Kể cả các cái nước mà ta đã thực hiện đơn phương miễn thị thực rồi.
Thì cho công dân họ thì cái việc điều chỉnh chính sách miễn thị thực cho công dân ta cũng không được đáp ứng.
Trong cái thời gian tới thì phù hợp với nguyên tắc có đi có lại.
Thì chúng tôi cũng sẽ thúc đẩy và trao đổi và đàm phán với các nước.
Để ký kết những cái hiệp định miễn thị thực cho công dân cả hai nước. Trên cơ sở đó.
Thì công dân Việt Nam cũng được hưởng lợi từ cái chính sách miễn thị thực của cái nước liên quan.
Vậy thì theo bà, để tạo điều kiện hơn nữa cho người nước ngoài vào Việt Nam thúc đẩy phát triển du lịch,
Thì từ phía các cơ quan chức năng trong thời gian tới sẽ nên có những sửa đổi cũng như là điều chỉnh thế nào?
Thời gian qua thì các cơ quan đơn vị thuộc Bộ Ngoại giao đã luôn sát cánh và đồng hành với ngành du lịch.
Trong cái công tác xúc tiến và thúc đẩy phát triển du lịch thông qua các cái hoạt động quảng bá.
Hình ảnh đất nước con người Việt Nam tới tất cả các nước trên thế giới.
Ngoài ra, một số cái đề xuất về tạo điều kiện thuận lợi cho khách du lịch, cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Thì cũng đã được Bộ Công an chủ trì và phối hợp với Bộ Ngoại giao và các cơ quan hữu quan để đưa vào.
Nghiên cứu và đưa vào cái quá trình sửa đổi luật xuất cảnh, nhập cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam năm 2014.
Chúng tôi cũng luôn là sẵn sàng phối hợp với các cơ quan chức năng của Bộ Công an.
Để trong cái việc đề xuất các cái chính sách thích hợp nhằm tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam với cái mục đích tham quan du lịch.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà Hương Lan trong chương trình ngày hôm nay.
Và một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, như vậy có thể thấy là để thu hút khách du lịch, miễn thị thực chỉ là một điều kiện.
Để khách du lịch quyết định có chọn lựa Việt Nam là điểm đến ưa thích hay không.
Thì cần có thêm những tiêu chí khác đi kèm như là sản phẩm du lịch phong phú, đa dạng, hấp dẫn.
Dịch vụ du lịch đạt tiêu chuẩn chuyên nghiệp.
Do vậy, điều mà chúng ta cần làm đó là nâng cao hơn nữa hiệu quả xúc tiến.
Quảng bá du lịch có trọng điểm, đi vào chiều sâu, định hình rõ về thị trường, điểm đến cũng như sản phẩm.
Chỉ khi đó thì môi trường kinh doanh du lịch của Việt Nam mới có thể cạnh tranh được với các đối thủ trong khu vực.